Tại thủ đô Hà Nội đã xuất hiện một hiện tượng thời tiết khá đặc biệt khi vào khoảng 7 giờ sáng nhưng các phương tiện giao thông vẫn phải bật đèn để di chuyển.
Bầu trời Hà Nội thì tối đen như là ban đêm.
Trong khi đó, sáng sớm nay ngày 22 tháng 12, không khí lạnh cũng đã ảnh hưởng đến một số nơi ở biên giới phía Bắc.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, Hà Nội sẽ có mưa nhỏ rải rác, ngày trở lạnh, đêm trời rét, nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 16 đến 18 độ.
Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương thông báo, bộ phận không khí lạnh đang tiếp tục di chuyển xuống các tỉnh miền Bắc nước ta.
Ảnh hưởng không khí lạnh kết hợp với gió mùa đông bắc khiến nhiệt độ tại các tỉnh phía Bắc giảm, đồng thời gây mưa trên diện rộng.
Từ ngày 22 tháng 12, các tỉnh Bắc Bộ trời chuyển rét, có mưa, nhiệt độ giảm từ 4 tới 5 độ C, nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 15 tới 18 độ C, vùng núi từ 13 tới 16 độ C.
Thủ đô Hà Nội có mưa nhỏ rải rác, ngày trời lạnh, đêm trời rét, nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 16 tới 18 độ C.
Đợt không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến Bắc Bộ đến hết tuần sau, sau đó nhiệt độ các tỉnh sẽ tăng nhẹ trước khi đón đợt không khí lạnh mạnh vào giữa tuần sau.